Trong đợt lũ này, tỉnh Bình Định có 2 trong danh sách 49 hồ xuống cấp tiếp tục hư hỏng thêm.
Cụ thể là hồ Cự Lễ, xã Hoài Phú, huyện Hoài Nhơn bị sập đuôi tràn xả lũ do nước tràn qua rất lớn.
Phương tiện cơ giới không thể vào để khắc phục.
Thứ hai là hồ Mỹ Đức ở xã Ân Mỹ, huyện Hoài Ân, mặt ngưỡng tràn bị xói lở, đã gia cố khắc phục tạm ổn định. Để mà đảm bảo an toàn đập trong thời gian tới thì chúng tôi đề nghị.
thứ ba là hồ mỹ đức ở xã ân mỹ huyện hoài ân mặt ngưỡng tràn bị xói lở đã ra cố khắc phục tạm ổn định
thứ hai là hồ mỹ đức ở xã ân mỹ huyện hoài ân mặt ngưỡng tràn bị xói lở đã ra cố khắc phục tạm ổn định

thứ sáu là hồ mỹ đức ở xã ân mỹ huyện hoài ân mặt ngưỡng tràn bị xói lở đã ra cố khắc phục tạm ổn định
thứ bảy là hồ mỹ đức ở xã ân mỹ huyện hoài ân mặt ngưỡng tràn bị xói lở đã ra cố khắc phục tạm ổn định

thứ mười là hồ mỹ đức ở xã ân mỹ huyện hoài ân mặt ngưỡng tràn bị xói lở đã ra cố khắc phục tạm ổn định

thứ mười bảy là hồ mỹ đức ở xã ân mỹ huyện hoài ân mặt ngưỡng tràn bị xói lở đã ra cố khắc phục tạm ổn định